Lại thêm một bản án thích đáng dành cho đối tượng giết người tại Hải Phòng.
Đối tượng Trần Việt Sơn vừa bị Tòa án Nhân dân Hải Phòng đưa ra xét xử và tuyên phạt 14 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 11 giờ ngày 17 tháng 8 năm 2021, Trần Việt Sơn đang ngồi uống rượu trong nhà, nghe thấy ồn ào ngoài ngõ.
Đối tượng bực tức cầm hai vỏ chai thủy tinh đi bộ từ nhà ra đường thì gặp ông Bùi Đình Khoa.
Cho rằng ông Khoa là người đã gây ra ồn ào, đối tượng Sơn đã cầm hai chai thủy tinh đập liên tiếp nhiều nhát vào đầu và mặt ông Khoa.
Khiến ông Khoa bị thương với tỷ lệ tổn thương là 56.
Ngay sau đó Trần Việt Sơn đã bị công an quận Ngô Quyền bắt giữ khẩn cấp để phục vụ điều tra.
Ngoài bản án 14 năm tù, Trần Việt Sơn bị buộc phải bồi thường cho bị hại số tiền 43 triệu đồng.